Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tiếp đoàn người có công với cách mạng tỉnh Nghệ An.
Nhân dịp đoàn thăm thủ đô Hà Nội vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vui mừng vì được đón tiếp đoàn, đồng chí Trương Hòa Bình khẳng định Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công ơn và có chính sách ưu đãi cho các đối tượng người có công.
Đồng thời biểu dương nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền tỉnh Nghệ An luôn thực hiện tốt truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Và đề nghị tỉnh Nghệ An tiếp tục rà soát các quy định bảo đảm tất cả người có công được thụ hưởng đầy đủ chế độ ưu đãi theo quy định của nhà nước.
Chủ động sử dụng ngân sách địa phương và huy động nguồn lực xã hội để tạo điều kiện sống tốt hơn cho người có công, gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.